Sau mỗi vụ sản xuất, người nông dân sử dụng và thải ra môi trường một lượng lớn bao bì.
Chai lọ thuốc bảo vệ thực vật làm môi trường bị ô nhiễm, ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng.
Trước tình trạng này, đoàn thanh niên tại các tỉnh đã lên ý tưởng và xây dựng các công trình thùng chứa vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật trên các cánh đồng.
Mô hình này đang nhận được sự ủng hộ của đông đảo nhân dân và khẳng định hiệu quả thiết thực trong việc giữ gìn và bảo vệ môi trường sống.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong những năm gần đây, mỗi lần đi phun thuốc trừ sâu về, chị Trần Thị Mến ở xã Hợp Thịnh, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đều bỏ những vỏ chai, bao bì thuốc bảo vệ thực vật vừa sử dụng vào bể đựng rác được đặt ven đường.
Thực tế không chỉ chị Mến mà hiện nay người dân xã Hợp Thịnh đều có ý thức thực hiện nghiêm việc vứt vỏ thuốc bảo vệ thực vật sau khi sử dụng đúng nơi quy định.
Để có được kết quả trên, đó là nhờ.
Sự triển khai công trình thùng chứa vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật của đoàn thanh niên xã Hợp Thịnh.
Công trình thùng chứa vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật bước đầu đã phát huy hiệu quả, tạo sự chuyển biến trong nhận thức của người dân.
Từ lúc mà trước khi mà chưa có cái bể chứa này là chúng tôi vẫn đi phụt thuốc này là chúng tôi cũng gọi là vứt.
Cũng đại để là vứt khắp cả, nhưng mà từ lúc mà có cái bể này là chúng tôi thu gom hết vào trong những cái khu vực.
Trong bể này để tất cả anh em đoàn viên thanh niên để tiêu hủy.
Từ lúc mà tôi thấy có cái bể này là tôi thấy là quá là thuận tiện mà sạch sẽ, mà môi trường rất chi là bảo vệ an toàn.
Thời gian đầu mà khi mới triển khai cái bể chứa này thì gặp phải những khó khăn là người dân họ chưa có ý thức.
Họ chưa mang những cái bể, những cái rác, những cái thuốc bảo vệ thực vật, vỏ thuốc này vào bể chứa.
Dẫn đến là hoặc là sau khi họ có ý thức hơn thì họ lại mang vào đây.
nhưng mà họ không biết
Không biết được cái sự nguy hại của cái vỏ thuốc bảo vệ thực vật này và họ đốt lên.
Thì các đoàn viên thanh niên thì đã cố gắng là đi tuyên truyền vận động bà con.
Thì đến nay thì mọi thứ đã ổn định và bà con đều đã có ý thức trong việc là thu gom cái vỏ thuốc này.
Để có được sự thay đổi từ suy nghĩ đến hành động bảo vệ ruộng đồng của bà con.
Hàng tháng, đoàn thanh niên các xã đã tổ chức cho đoàn viên thu gom rác thải.
Vận chuyển rác trong bể đưa về nơi xử lý tập trung của xã.
Đồng thời cùng với tổ chức tuyên truyền cho nông dân trước, trong và sau các đợt phun thuốc đại trà.
Về ý nghĩa của vệ sinh đồng ruộng.
Đối với công trình thùng chứa vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật thì đã được huyện đoàn triển khai.
Và phát động xây dựng thí điểm bắt đầu từ năm 2016 trên địa bàn xã Thanh Vân.
Và đến nay thì toàn huyện đã có 18 mô hình thùng chứa trên các cái cánh đồng của các thôn.
Bên cạnh cái việc xây dựng các công trình cụ thể thì chúng tôi chỉ đạo các bạn đoàn viên thanh niên trên toàn tỉnh.
Thực hiện các hoạt động tình nguyện thường xuyên tại chỗ gắn với việc phát huy các giá trị của các mô hình.
Ví dụ như việc thực hiện ngày Chủ nhật xanh gắn với việc thu gom những cái vỏ thuốc bảo vệ bao bì thực vật.
Qua đó thì chúng tôi phát huy được cái tuyên truyền đối với cả bà con nhân dân trong cái việc mà chung tay bảo vệ môi trường.
Và từng bước thay đổi cái nhận thức.
Việc là chung tay bảo vệ môi trường, xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh. Với sự cố gắng nỗ lực của các cấp bộ đoàn, sự tham gia tích cực của đoàn viên thanh niên.
Nên công tác bảo vệ môi trường tại khu vực nông thôn của tỉnh Bắc Giang đã thu được nhiều kết quả.
Góp phần tạo nên một diện mạo của vùng nông thôn mới thân thiện, xanh, sạch đẹp.